Tại trụ sở Quốc hội Myanmar, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Myanmar Manin Khang Than.
Chủ tịch Quốc hội Myanmar cho biết, quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước không ngừng được củng cố và tiếp tục đạt nhiều kết quả tốt đẹp.
Chủ tịch nhắc lại những ấn tượng tốt đẹp của mình nhân dịp thăm chính thức Việt Nam tháng 5 vừa qua và đánh giá cao những nội dung trao đổi về hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Quốc hội Myanmar quan tâm, ủng hộ về cơ chế, chính sách và pháp luật để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam đang kinh doanh tại Myanmar.
Đóng góp cho sự phát triển năng động của Myanmar và tạo cầu nối hữu nghị giữa hai nước.
Tổng Bí thư mong muốn Quốc hội Myanmar với vai trò và uy tín của mình tiếp tục đóng góp, thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác toàn diện giữa hai nước.